Hôm nay tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính chủ trì phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 3 năm 2023.
Phát biểu mở đầu phiên họp, Thủ tướng đề nghị các thành viên chính phủ thảo luận, đánh giá tình hình sâu sắc, tìm ra nguyên nhân, nhất là nguyên nhân chủ quan.
Trên cơ sở đó, đề xuất các giải pháp, nhiệm vụ phù hợp để tập trung thực hiện nhằm khắc phục những tồn tại, hạn chế, ứng phó với những vấn đề mới phát sinh và giải quyết những vấn đề còn tồn đọng có hiệu quả nhất.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cho biết, thời gian qua, tình hình thế giới có những diễn biến phức tạp như xung đột Ukraine, cạnh tranh nước lớn gay gắt, tình trạng khan hiếm nguyên liệu, giá nguyên liệu, nhất là dầu khí tăng cao, lạm phát ở nhiều nước tăng.
Ở trong nước, tình hình dịch COVID-19 vẫn diễn biến phức tạp với các biến chủng mới của virus SARS-CoV-2, song cả nước cơ bản vẫn kiểm soát được tình hình, tiếp tục mở cửa trở lại nền kinh tế, mở cửa du lịch, mở cửa trường học, giá nguyên liệu, giá dầu thế giới.

Thanh tra Bộ Công an đã làm tốt chức năng tham mưu Bộ trưởng Bộ Công an, thực hiện công tác quản lý nhà nước về thanh tra, giải quyết khiếu nại, tố cáo, tiếp công dân và phòng chống tham nhũng trong Công an nhân dân, tập trung triển khai thực hiện hai giải pháp, nhiệm vụ trọng tâm, đột phá, từng bước hoàn thiện hệ thống văn bản quy phạm pháp luật về công tác thanh tra và quy trình trong từng lĩnh vực công tác. Trực tiếp tham mưu, tổ chức thực hiện nghiêm túc, có hiệu quả kế hoạch công tác thanh tra hàng năm và các cuộc thanh tra đột xuất theo chỉ đạo của Thanh tra Chính phủ và lãnh đạo Bộ.
Tổ chức tốt công tác tiếp công dân định kỳ, tiến hành xác minh, giải quyết các vụ khiếu nại, tố cáo, kiến nghị, phản ánh thuộc thẩm quyền giải quyết của Bộ trưởng, đảm bảo khách quan, thận trọng, đúng quy định của pháp luật, đáp ứng được yêu cầu của nhân dân.
Đánh giá cao những kết quả đạt được của Thanh tra Bộ Công an thời gian qua, Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh, thanh tra là một khâu công tác quan trọng, không thể thiếu trong lãnh đạo, quản lý và điều hành của những người đứng đầu cơ quan Đảng và Nhà nước.
Trong đó, tham mưu giúp cấp ủy, thủ trưởng công an các cấp, lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện thắng lợi đường lối, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Nhằm nâng cao chất lượng công tác thanh tra Công an Nhân dân trong thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu Thanh tra Bộ tiếp tục tham mưu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, chỉ đạo công an các đơn vị địa phương kiện toàn tổ chức, bộ máy cơ quan thanh tra, chủ động rà soát, đề xuất hoàn thiện quy định về tổ chức và hoạt động của lực lượng thanh tra ngay sau khi Quốc hội thông qua luật thanh tra sửa đổi.
Chủ động đổi mới phương pháp, biện pháp nghiệp vụ thanh tra cho phù hợp thực tiễn hoạt động của lực lượng công an nhân dân, tổ chức kiểm tra các kết luận sau thanh tra.
Tăng cường tiền kiểm, hậu kiểm, phân cấp gắn liền công tác giám sát hoạt động thanh tra.
Đồng chí Bộ trưởng cũng đề nghị thanh tra Bộ chủ động làm tốt công tác giải quyết khiếu nại, tố cáo, tiếp công dân, thực hiện tốt vai trò thường trực Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng, lãng phí của Bộ Công an.
Bên cạnh đó, tập trung xây dựng Đảng bộ thanh tra bộ trong sạch, vững mạnh, nội bộ đoàn kết, thống nhất, đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, tăng cường đầu tư cơ sở vật chất, góp phần nâng cao hiệu lực, hiệu quả.
Và Cổng Dịch vụ Công Quốc gia.
Trong đó, nhiều dịch vụ công trong lĩnh vực cư trú đã được nâng cấp lên mức độ 3 và mức độ 4.
Điều này đã góp phần tạo thuận lợi cho người dân khi việc nộp các thủ tục được thực hiện qua hình thức trực tuyến.
Góp phần giảm thiểu thời gian đi lại, cắt giảm các thủ tục hành chính so với trước đây.
Đồng thời thúc đẩy tiến trình dịch vụ công, đáp ứng các yêu cầu chuyển đổi số quốc gia.
Ngồi tại nhà, thao tác trực tuyến.
Chỉ cần chụp và gửi các giấy tờ liên quan đến thủ tục đăng ký tạm trú qua cổng dịch vụ công.
Anh Tú đã hoàn thiện việc đăng ký cho bản thân và người nhà.
Kết quả xác nhận, anh Tú sẽ được nhận qua tin nhắn mà không cần phải đến cơ quan công an.
Tôi nghĩ là chỉ mất tầm 5-10 phút là mình có thể đăng ký được thủ tục tạm trú rồi. Đấy.
Một cái điều rất rất rất gọi là rút ngắn thời gian.
Trước lên có khi đông quá mình phải xếp hàng trước, đây thì mình chỉ ở nhà mình thao tác thôi là có thể xong rồi.
Hồ sơ đăng ký cư trú của công dân qua cổng dịch vụ công ngay lập tức cũng được cơ quan công an tiếp nhận, xử lý.
Trường hợp nếu hồ sơ thiếu giấy tờ.
Sẽ phản hồi để công dân tiến hành bổ sung.
Tất cả những dữ liệu dân cư của công dân đều đã được thể hiện và khai thác ở trên dữ liệu dân cư rồi.
Khi thực hiện cái công tác đấy thì chúng tôi thực hiện chỉ trong vòng một thời gian rất ngắn.
Ví dụ như là đối với hồ sơ tạm trú thì chỉ trong thời gian 3 ngày là đã hoàn thiện được bộ hồ sơ.
Và 7 ngày đối với hồ sơ thường trú, giảm đi đúng 1/2 thời gian so với lại trước đây.
Tại nhiều địa phương, qua đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Người dân đã tích cực sử dụng dịch vụ công.
Hiện ở phường Ngọc Sơn, quận Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Tất cả các cơ sở kinh doanh khách sạn, nhà nghỉ, nhà trọ trên địa bàn.
Giờ đây đã không cần đến trụ sở cơ quan công an để đăng ký thông báo lưu trú, khai báo tạm vắng.
Việc khai báo, đăng ký đã được thực hiện hoàn toàn trực tuyến.
Ví dụ như trước đây mà chúng tôi muốn đăng ký cho những người đến trọ như sinh viên hay người đi làm ấy.
Thì phải lên công an phường trình báo.
Hoặc là hướng dẫn cho các cháu lên công an phường trình báo.
Cho nên thủ tục đi lại nhiều khi mất rất nhiều thời gian.
Nhưng mà bây giờ với cái sử dụng cái dịch vụ công này.
Thì chúng tôi ở nhà có thể là sử dụng điện thoại có internet.
Là chúng tôi có thể trực tiếp làm việc với công an phường được.
Chúng tôi là cũng tăng cường công tác tuyên truyền về cái dịch vụ mới.
Cổng thông tin điện tử về đăng ký quản lý cư trú.
Công an phường chúng tôi cũng đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát khu vực.
Kết hợp với lại cấp ủy Đảng.
Chính quyền địa phương.
Làm tốt công tác tuyên truyền.
Để nhân dân nắm bắt được cái chủ trương mới của Bộ Công an.
Trên cơ sở giảm bớt thủ tục hành chính.
Một thủ tục liên quan đến cư trú của công dân.
Đã được tích hợp nâng lên dịch vụ 4.
Nghĩa là người dân nộp thủ tục và nhận kết quả tại nhà.
Công dân gửi hồ sơ tại địa chỉ.
https://dịchvucông.gov.vn.
Việc thực hiện các thủ tục thông qua dịch vụ công trực tuyến.
giúp người dân có thể nhận được kết quả tại nhà
giúp người dân giao dịch hai mươi bốn trên hai mươi bốn giờ trong ngày
Tại bất cứ nơi đâu có kết nối internet.
Lực lượng công an cơ sở cũng đã chuẩn bị các điều kiện.
Nhằm phục vụ tối đa nhu cầu của người dân.
Cảnh sát quản lý hành chính sẽ phối hợp với công an huyện.
Thị xã, thành phố để hướng dẫn và tập huấn.
Cái việc mà phân quyền.
Rồi tạo tài khoản để cấp cho các dịch vụ lưu trú.
Hoặc cái cơ sở cho thuê lưu trú.
Cơ quan nó quản lý.

Bằng cái cổng dịch vụ công trực tuyến.
Thì trên cái hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư của chúng ta.
Thì trên cái phần mềm đó thì chúng ta sẽ tiếp nhận.
Và quản lý nó chặt chẽ hơn.
Tuy nhiên, số lượng người lựa chọn sử dụng dịch vụ công.
Về cư trú trực tuyến vẫn còn hạn chế.
Một phần do thói quen người dân.
Thường đến trụ sở cơ quan công an.
Để giải quyết các thủ tục hành chính.
Hiện nay thì chúng tôi vẫn đang tiến hành tổ chức.
Để lực lượng cảnh sát khu vực.
Thường xuyên xuống tuyên truyền về cái dịch vụ công.
Để người dân nắm bắt được cái dịch vụ công.
Và dần dần người dân cũng đã nắm bắt được.
Về công tác quản lý cư trú.
Bằng đăng ký qua dịch vụ công trực tuyến.
Để người dân thực hiện thuận tiện, giảm tải hành chính.
Và người dân đã đăng ký thường trú.
Ngày một cũng đông lên.
Và cũng có những cái thuận tiện.
Để đáp ứng được yêu cầu trong công tác nghiệp vụ.
Cùng với việc thúc đẩy thực hiện các dịch vụ công.
Từ ngày 25 tháng 2.
Bộ Công an triển khai việc cấp tài khoản định danh điện tử.
Với tài khoản này.
Khi sử dụng các dịch vụ công.
Hệ thống sẽ tự động điền thông tin của công dân.
vào các đăng ký mà không phải khai báo.
điền thông tin bằng tay như trước đây.
Đổi mới phương thức quản lý cư trú.
Quản lý dân cư bằng công nghệ số hóa.
Trên cơ sở đó.
Tạo bước đột phá trong công tác cải cách hành chính.
Cũng như sự thuận lợi nhất cho người.